Ngày 5 tháng 10, tại kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân tỉnh Hưng Yên, nhiệm kỳ 2016-2020 đã ra nghị quyết khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Các doanh nghiệp có dự án đầu tư sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn thuộc danh mục được Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên phê duyệt sẽ được ưu đãi về đất đai, hỗ trợ đào tạo nguồn nhân lực, phát triển thị trường và áp dụng khoa học công nghệ, được áp dụng theo đúng quy định tại Nghị định số 210/2013 NĐ-CP ngày 19 tháng 12 năm 2013 của Chính phủ.
Hỗ trợ đầu tư đối với từng dự án ở một số ngành nghề.
Hỗ trợ đầu tư cơ sở giết mổ gia súc.
Hỗ trợ đầu tư cơ sở chăn nuôi gia súc.
Hỗ trợ trồng cây dược liệu.
Hỗ trợ đầu tư cơ sở nông nghiệp.
Hỗ trợ đầu tư cơ sở chế tạo, bảo quản, chế biến nông sản, thủy sản.
Hàng năm, tỉnh Hưng Yên sẽ dành 2% tổng chi ngân sách của tỉnh, các chương trình, dự án lồng ghép khác để thực hiện việc hỗ trợ, khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn trên địa bàn tỉnh Hưng Yên nhằm thu hút được nhiều nhà đầu tư vào lĩnh vực này.